Hiệu ứng phơn được tạo ra bởi vùng thấp nóng cũng sẽ ảnh hưởng khiến cho khu vực Trung Du, vùng đồng bằng.
Xuất hiện trên hầu khắp các tỉnh của Bắc Bộ. Xuống đến.
tuy nhiên diện mưa không nhiều chỉ dừng lại ở mức độ dài rác
nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực tây nguyên giao động trong khoảng ba mươi hai ba mươi ba độ
Nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Tại khu vực Nam Bộ trong khoảng 33 ba mươi bốn độ. Trên biển do vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam.
Nên khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Gió hướng Tây Nam với cường độ trung bình cấp 4.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa trời nắng giáo.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, gió hướng Tây Nam với cường độ cấp 3, cấp 4.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.